Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phối hợp với Ban Thư ký ASEAN và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Tổ chức hội nghị trực tuyến về bắt nạt trẻ em tại trường học và trên môi trường mạng.
Hội nghị hướng tới mục tiêu tăng cường nhận thức về tình hình bắt nạt trẻ em tại trường học.
Và trên môi trường mạng hiện nay trên thế giới và tại các nước ASEAN.
Việt Nam đánh giá cao sự hợp tác và hỗ trợ của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Các cơ quan chuyên ngành của ASEAN trong vấn đề thúc đẩy quyền của trẻ em nói chung.
Và bảo vệ trẻ em khỏi bị bắt nạt tại trường học và trên môi trường mạng nói riêng.
Việt Nam đề nghị tăng cường hơn nữa hợp tác giữa các cơ quan chuyên ngành trong ASEAN.
Và giữa các nước ASEAN và các nước khác trên thế giới, hướng tới chấm dứt tình trạng trẻ em bị bắt nạt.
Bạo lực tại trường học và trên môi trường mạng, tạo môi trường phù hợp cho sự phát triển toàn diện của trẻ.